Cục Điều tra Trung ương Ấn Độ đã bắt giữ ba nhân viên đường sắt liên đới thảm kịch tàu hỏa ở bang Odisha vào tối ngày 2 tháng 6, cướp đi sinh mạng của gần 300 hành khách và làm 1.100 người bị thương.
Ba nhân viên gồm kỹ sư cấp cao Arun Kumar Mahanta, kỹ sư Amir Khan và kỹ thuật viên Papu Kumar bị bắt theo mục 304 Bộ luật hình sự Ấn Độ IPC vì tội ngộ sát không cấu thành tội giết người.
Trong đó Arun Kumar Mahanta là thành viên hội đồng điều tra vụ tai nạn, đồng thời là người đã viết báo cáo thanh tra sơ bộ đầu tiên và sau đó là tuyên bố phản đối báo cáo thanh tra này.
CBI cũng đã cáo buộc ba nhân viên trên theo mục 201 trong IPC vì đã làm mất bằng chứng phạm tội.
CBI đã chính thức tiếp nhận cuộc điều tra về vụ tai nạn tàu hỏa ở Balasore từ ngày 6 tháng 6.
Vụ bắt giữ diễn ra vài tuần sau khi Bộ trưởng Đường sắt Ấn Độ cho biết nguyên nhân gốc rễ của vụ tai nạn và cho rằng những kẻ đứng sau.
Hành động phạm tội đã được xác định.